Ông Đông nói, quan điểm của Bộ Tài chính khi giảm thuế phí về góc độ nguồn thu ngân sách là rất áp lực.
Nhưng các chính sách nhà nước cũng cần chia sẻ với người dân.
Ở vấn đề xăng dầu, chúng ta chưa dùng nguồn lực nhà nước mới.
Chỉ dùng nguồn lực xã hội, quỹ bình ổn để can thiệp giá dầu thô tăng cao.
Thì nguồn thu từ đó cho ngân sách cũng cao hơn, vì vậy có thể cân nhắc giảm các yếu tố thuế phí khác.
Quý vị và các bạn thân mến, một số ý kiến cho rằng riêng đối với mặt hàng xăng dầu.
Bộ Công Thương cần chủ động nắm bắt diễn biến giá xăng dầu thế giới sau Tết.
Để có phương án điều hành phù hợp, hạn chế tác động mạnh đến thị trường trong nước.
Và bảo đảm dư địa kiểm soát lạm phát cả năm.
Những thông tin mới nhất sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.